Năm nay người dân được nghỉ lễ Tết Dương lịch một ngày.
Thay vì đổ về các trung tâm thương mại, khu vui chơi trong nhà như mọi năm.
Thì nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã lựa chọn những không gian mở.
Để cùng với gia đình vui chơi, trải nghiệm trong ngày đầu năm mới.
Nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật cũng đã được tổ chức.
Ở các sân khấu khắp thành phố để phục vụ cho người dân.
Với không gian yên bình và thiên nhiên kỳ thú.
Đây là một trong những địa điểm được nhiều gia đình lựa chọn.
Để vui chơi trong ngày nghỉ lễ đầu năm.
Với các gia đình trẻ tại Tp hcm.
Bên cạnh việc gắn kết các thành viên trong gia đình.
Các dịp nghỉ lễ này còn là cơ hội hiếm hoi.
Để con cái được trải nghiệm cuộc sống, học hỏi và phát triển tư duy.
Những cái cuộc vui chơi này nó sẽ trưởng thành hơn. Sôi động hơn, nhiều gia đình sẽ lựa chọn các khu tích hợp.
Vừa có các trò chơi dành cho trẻ em nhỏ.
Vừa có những không gian thư thái và các hoạt động biểu diễn văn nghệ đặc sắc.
Trong đó có các vở kịch tái hiện lại lịch sử dựng nước và giữ nước.
Để vừa hiểu hơn về truyền thống dân tộc.
Vừa yêu mến hơn các loại hình sân khấu của Việt Nam.
nhiều gia đình sẽ lựa chọn các khu tích hợp

Năm nay, lượng người đến các khu vui chơi này tăng khoảng 5 đến 10% so với cùng kỳ.
Nhưng so với ngày thường thì lượng khách đã tăng từ 40.
Các khu vui chơi đã tăng cường nhân sự.
Bảo đảm cho hoạt động vui chơi của người dân an toàn.
Thì chúng tôi có tổ chức tăng ca tăng.